Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa có thư khen đối với Tổng cục Hải quan.
Cục Hải quan thành phố Hải Phòng, Công an thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hải Phòng.
Về thành tích bắt giữ hơn 7 tấn ngà voi nhập lậu tại cảng Hải Phòng.
Trong thư khen, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang bày tỏ vui mừng về thành tích nêu trên của các lực lượng.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc nêu trên của các đơn vị.
Và nhấn mạnh chiến công này là minh chứng rõ nét cho quyết tâm cao trong công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, góp phần xây dựng môi trường kinh doanh lành mạnh, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị các đơn vị tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, phấn đấu hoàn thành xuất sắc.
Các nhiệm vụ được giao, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm, đồng thời có hình thức động viên khen thưởng phù hợp.
Đối với các tập thể cá nhân có thành tích nổi bật trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại địa bàn.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, tại cảng Nam Hải Đình Vũ, thành phố Hải Phòng, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Chủ trì phối hợp với công an thành phố Hải Phòng khám xét một container 20 feet chứa ngà voi nhập lậu từ châu Phi.
Lô hàng xuất phát từ Angola được chuyển tải tại Singapore nhằm che giấu tuyến đường vận chuyển, mô tả tên hàng hóa.
Bằng ngôn ngữ không phổ thông và sử dụng thông tin người nhận hàng không chính xác. Đây là thủ đoạn mới hết sức tinh vi.
Nhằm trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan hải quan. Ngay khi hàng hóa được xếp dỡ xuống cảng, Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Đã chỉ đạo các đơn vị tiến hành giám sát trọng điểm, kiểm tra hàng hóa bằng máy soi container và kiểm tra thủ công.
Toàn bộ lô hàng sau khi phân tích hình ảnh có nghi vấn. Kết quả khám xét phát hiện trong container chứa hơn 7,6 tấn ngà voi.
Và sản phẩm làm từ ngà voi. Đây là số lượng ngà voi lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện và bắt giữ tại cảng Hải Phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đang tạm giam Nguyễn Thanh Tuấn, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Để làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận do ghen tương và nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với anh Nguyễn Hồng Lưu trú tại huyện Tân Hiệp.
Tuấn đã rủ thêm ba người khác mang hung khí đến chợ Kinh Năm tìm anh Lưu để đánh. Thấy anh Lưu đang ngồi bán tôm cho khách.
Tuấn cầm dao chém đúng trúng trầu, trúng đầu.
Khiến anh Lưu bị thương nặng. Sau khi gây án, Tuấn mang dao cất giấu vào bụi cây ở gần nhà rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến đầu tháng 4 năm 2023, Tuấn bị công an bắt giữ và khai nhận về sự việc. Đồng thời Tuấn cho biết do quá ghen tuông nên đã chém nhầm người.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Tuấn gây ra cho anh Lưu là 30.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Hải, 30 tuổi, trú tại thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi gây rối.
Nguyễn Hoàng Hải là đối tượng đã có 8 tiền án tiền sự về các tội trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Theo điều tra của công an tp Quy Nhơn, do có mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền nên Hải cùng một số đối tượng khác đến khu vực ngã ba Phú Tài thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn để dàn xếp với Trương Thị Hậu.
Trú tại tp Quy Nhơn và Phan Hưng Phát, trú tại huyện Tuy Phước.
Do không giàn xếp được nên hai bên đã xảy ra xô xát, đánh chém nhau gây náo loạn khu dân cư.
Ngoài Nguyễn Hoàng Hải, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quy Nhơn cũng đã khởi tố 6 đối tượng khác của cả hai nhóm về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng vừa tuyên phạt Vũ Văn Tấn, trú tại huyện Thủy Nguyên, 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án và lời khai tại phiên tòa.
Do không có công việc ổn định, Vũ Văn Tấn nảy sinh ý định mua ma túy heroin bán kiếm lời.
Tấn đã mua 11 gói ma túy heroin với giá là 44 triệu đồng rồi chia nhỏ để bán cho các đối tượng khác với giá 200 đồng một gói.
Ngày 3 tháng 8 năm 2022, khi Vũ Văn Tấn đang giao dịch mua bán ma túy tại khu vực cổng nhà riêng của đối tượng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Công an phường Bình Khánh vừa phối hợp cùng các đơn vị điệp.
Cùng đội nghiệp vụ công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa kiểm tra và phát hiện một nhóm thanh thiếu niên thuê phòng trọ để sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 1 giờ 45 phút sáng ngày 1 tháng 5, tiến hành kiểm tra hành chính nhà trọ trên đường số 5 thuộc khóm Bình Khánh 7, phường Bình Khánh.
Lực lượng công an phát hiện tại phòng trọ số 9 có Lý Đức Nghĩa, Lý Hữu Đăng và Huỳnh Công Thành cùng trú tại phường Bình Khánh.
Phát hiện và thu giữ nhiều bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng và viên nén nghi là ma túy.
Tổng trọng lượng khoảng 50 gram, có nhiều dụng cụ và tăng vật liên quan đến hoạt động mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận chất tinh thể màu trắng và những viên nén trong các bọc ni lông trên là ma túy của Nghĩa mua đem về phòng trọ cất giấu để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Qua test nhanh, cả ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay có thời gian khá dài.
Nên tạo điều kiện để người dân và du khách có thể tham quan vui chơi nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và vì thế, công tác đảm bảo an ninh an toàn đã được Công an thành phố quán triệt đến từng công an các đơn vị địa phương nhằm chủ động không để xảy ra bất cứ tình huống phức tạp nào về an ninh trật tự cũng như là tạo tâm lý thoải mái, an toàn cho mọi người dân trong những ngày kỷ niệm đất nước thống nhất.
Đây là đối tượng Nguyễn Duy Quang, chú huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ khi gây ra vụ trộm cắp xe máy của một người dân trên đường Vũ Trọng Phụng vào ngày 29 tháng 4.
Chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ, công an phường đã khẩn trương truy xét và bắt giữ Quang khi đối tượng chuẩn bị lẩn trốn, tẩu tán tài sản trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, Quang thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Không chỉ tại khu trung tâm thành phố mà ở huyện Hòa Vang, nơi các xã miền núi như Hòa Bắc, nhiều hoạt động văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc cũng được diễn ra.
Quý vị, để ngăn chặn hành vi đua xe vi phạm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Bộ Công an đã yêu cầu công an các tỉnh thành tăng cường tuần tra xử lý và theo đó lực lượng cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với các lực lượng khác tăng cường nắm chắc tình hình, nhất là các tuyến giao thông thường xuyên xảy ra tụ tập, ngăn chặn và xử lý ngay từ ban đầu, không để hình thành nhóm có nhiều đối tượng tụ tập cổ vũ đua xe trái phép, gây mất an ninh trật tự an toàn giao thông cho người tham gia giao thông.